Theo đánh giá của hãng đánh giá tín nhiệm S&P, dịch COVID-19 có thể khiến cho các nền kinh tế châu Á-Thái Bình Dương.
Thiệt hại lên tới hơn 200 tỷ đô la Mỹ trong năm nay, đồng thời kéo lùi tăng trưởng của khu vực này xuống mức thấp nhất trong vòng một thập kỷ qua.
Tăng trưởng của châu Á Thái Bình Dương sẽ chỉ ở mức 4% trong năm nay do tác động của dịch COVID-19.
Mức thấp nhất kể từ lần kinh tế khu vực giảm tốc trong cuộc khủng hoảng kinh tế tài chính năm 2008.
Đây là kết quả của tình trạng sụt giảm cả cung lẫn cầu do người tiêu dùng giảm chi tiêu, còn các nhà máy và doanh nghiệp phải đóng cửa dài ngày.
Tuy nhiên, nếu dịch COVID-19 được kiểm soát trong quý 2 thì các nền kinh tế trong khu vực có thể phục hồi từ quý 3.
Do dịch không gây tác động lâu dài đến lực lượng lao động, chứng khoán và năng suất.
Trung Quốc có thể thiệt hại hơn 100 tỷ đô la, còn các nền kinh tế đang phát triển khác thiệt hại hơn 20 tỷ đô la.